Tuy nhiên, lãnh đạo thành phố cũng đánh giá một số học viên vẫn làm việc cầm chừng, chưa tâm huyết, chưa thích nghi với môi trường công tác.
Bên cạnh đó, một số đơn vị tuyển dụng lao động đã bố trí công tác cho học viên chưa đúng chuyên ngành.
Lãnh đạo thiếu tin tưởng, lắng nghe ý kiến của học viên, trang thiết bị làm việc không đáp ứng yêu cầu chuyên môn.
Lãnh đạo thành phố ghi nhận những ý kiến đóng góp của các học viên để hoàn thiện các cơ chế chính sách hỗ trợ, đãi ngộ phù hợp và cùng hướng đến mục tiêu.
Xây dựng thành phố phát triển trong tương lai.
Trước những diễn biến của thời tiết ngày một cực đoan do tác động của biến đổi khí hậu, khu vực đồng bằng sông Cửu Long đang đối diện với nguy cơ lớn từ biến đổi khí hậu.
Để nghị quyết 120 của chính phủ thật sự đi vào thực tiễn, tỉnh Cà Mau nhanh chóng triển khai thực hiện về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Trong đó đặc biệt là vấn đề hạ tầng giao thông chống biến đổi khí hậu cần phải được đầu tư đồng bộ.
Do tác động của biến đổi khí hậu, tình trạng hạn hán xâm nhập mặn đã ảnh hưởng nặng nề đến tất cả các lĩnh vực, không chỉ riêng tỉnh Cà Mau mà cả khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Hiện nay vùng ven biển của tỉnh Cà Mau còn hơn 5.000 hộ dân cư chưa có chỗ ở ổn định.
Từ năm 2007, tỉnh đã huy động 35 cụm tuyến dân cư, tuy nhiên do thiếu vốn, tỉnh mới hoàn thành được 4 dự án, bố trí được hơn 1.500 hộ.
Trong cái chương trình giai đoạn 16.
Và tiến tới năm 2025 thì chúng ta cần khoảng 1.400 tỷ để giải quyết những cái hộ dân mà có nguy cơ thiên tai cao và cái biến đổi khí hậu mà nó diễn ra rất phức tạp trong cái thời gian vừa qua.
Cà Mau được xác định là một trong bốn tỉnh trọng điểm của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, biến đổi khí hậu, nước biển dâng là mối đe dọa và thách thức lớn cho tiến trình phát triển nông nghiệp của tỉnh.
Tình trạng sạt lở bờ biển bình quân hàng năm khoảng 15 mét, có những nơi hơn 50 mét.
Kể từ năm 2008 đến nay, sạt lở đã làm mất khoảng 3.800 hectare rừng phòng hộ biển Tây của tỉnh.
Hiện tại địa phương đang rất cần sự hỗ trợ của Trung ương để giải quyết vấn đề này.
Tỉnh Cà Mau đang gặp rất nhiều khó khăn do tác động mạnh mẽ của biến đổi khí hậu.
Gần đây thì như chúng ta đã biết thì cái tình trạng sạt lở, xâm nhập.
Triều cường dâng cao đối với khu vực ven biển của tỉnh Cà Mau rất là nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống, đặc biệt là tác động rất lớn đến các công trình hạ tầng của địa phương.
Chính vì vậy, tỉnh Cà Mau tha thiết đề nghị Trung ương sớm có những giải pháp để hỗ trợ cho Cà Mau khắc phục tình trạng trên.
Để nhanh chóng hiện thực hóa nghị quyết.
Của Chính phủ, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau nhận định phân vùng, tìm ra giải pháp và hướng đi phù hợp, bền vững là một vấn đề quan trọng nhất hiện nay.
Trước thực tế đó, việc điều chỉnh để nâng cấp hạ tầng giao thông của khu vực là hết sức cần thiết.
Nghị quyết 120 của Chính phủ có vai trò vô cùng to lớn đối với đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Vì vậy rất cần được đầu tư thỏa đáng để kết nối hạ tầng giao thông đường bộ cũng như đường thủy trong vùng.
Đắk Lắk có hai mùa đặc trưng là mùa mưa và mùa khô.
Tuy nhiên, mùa mưa thường xảy ra rông lốc, lũ quét.
Mùa khô thì vùng đất này lại phải gánh chịu những đợt khô hạn kéo dài.
Ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động sản xuất chăn nuôi của người dân.
Vì vậy, việc chủ động ứng phó, phòng chống thích ứng với biến đổi khí hậu và thiên tai là nhiệm vụ cấp thiết và lâu dài.
Theo các chuyên gia nông nghiệp, quá trình nghiên cứu đã chỉ ra rằng.
Kỹ năng sản xuất về nông nghiệp của đồng bào.
Dân tộc Tây Nguyên còn thấp hơn so với các vùng khác.
Thói quen dựa hoàn toàn vào điều kiện tự nhiên.
Cũng như thiếu chủ động trau dồi kiến thức về kỹ thuật sản xuất. Hiện nay thì.
vì vậy việc chủ động ứng phó phòng chống thích ứng với biến đổi khí hậu và thiên tai là nhiệm vụ cấp thiết và lâu dài

theo các chuyên gia nông nghiệp quá trình nghiên cứu đã chỉ ra rằng

theo các chuyên gia nông nghiệp quá trình nghiên cứu đã chỉ ra rằng

Sắp xếp lại quy mô khu dân cư là một chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước nhằm mục tiêu nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý của chính quyền cấp cơ sở.
Tuy nhiên, vẫn còn một số trăn trở về mặt tổ chức cán bộ và hoạt động của chính quyền đối với những thôn bản vùng cao, vùng sâu có địa bàn quá rộng.
Ngoài ra, việc tăng cường các thiết chế văn hóa, cơ sở hạ tầng cho các khu dân cư, bảo đảm theo quy mô dân cư mới cũng cần được Đảng, Nhà nước quan tâm. Tiếp theo chương trình, Sĩ Tử Nhí, sân chơi hè 2018 lần đầu tiên có mặt.
Khắp mọi miền đất nước, nhưng với trẻ em vùng cao, Tết thiếu nhi không chỉ đem tới niềm vui.
Mà còn cả niềm tin yêu vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Khi các em đón nhận sự sẻ chia từ cộng đồng, từ những tấm lòng hảo tâm.
Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 là ngày các em nhỏ háo hức đón chờ để được tặng quà.
Được đi chơi, nhưng không phải trẻ em nào cũng may mắn có được niềm vui đó. Tại các bản làng vùng.
Cao, không khí ở đây vẫn không có gì khác so với những ngày bình thường. Dường như ngày Tết thiếu.
Nhi đối với các em vẫn còn ở đâu đó xa lắm. Ngày mùng 1 tháng 6 của em Trạo Mùi Náy ở.
Bản Tằng Lòng 2, thị trấn Tằng Lòng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, không có gì khác so với.
Ngày thường. Đối với các em nhỏ ở vùng cao này, việc đón nhận các ngày lễ đúng nghĩa dường như.
Đó chỉ là một ước mơ, bởi cuộc sống của người dân nơi đây vẫn còn nhiều khó khăn. Năm nay, kết.
Thúc năm học, bắt đầu kỳ nghỉ.
Hè cũng là thời điểm Náy phải cùng mẹ đi phát nương, gieo hạt cho mùa trồng lúa mới.
Mấy ngày vừa rồi cũng phải lên nương làm việc giúp bố mẹ, gia đình và em cũng rất thích.
Ngày 1 tháng 6 ở nhà vui chơi. Ước muốn nhỏ bé của Náy cũng là điều.
Mong ước chung của nhiều em bé khác ở đây, bởi các em không có sân.

Ở miền núi còn khó khăn, thiếu thốn.
Việc tạo dựng các sân chơi cho trẻ đến nay tại các tỉnh vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn vẫn còn nhiều bất cập.
Việc mà huy động cái nguồn lực để mà đầu tư những cái cơ sở vui chơi, khu vui chơi giải trí cho trẻ em thì còn rất là nhiều hạn hẹp do cái nguồn ngân sách thì còn hạn chế.
Chủ yếu là huy động từ cái sự xã hội hóa và đóng góp của cộng đồng nên là còn gặp cái việc mà thực hiện để đảm bảo những cái khu vui chơi giải trí cho trẻ em thì còn những cái hạn chế nhất định.
Khát khao có những ngày lễ đúng nghĩa của các em là một ước mơ chính đáng cần được gia đình, các cấp, ngành và xã hội quan tâm.
Việc tạo dựng những sân chơi lành mạnh, những hoạt động tập thể cho trẻ em vùng cao vui chơi.
Rèn luyện kỹ năng sống là điều rất cần thiết.
Hy vọng rằng khoảng trống này sớm được xóa bỏ để các em có những ngày hè thật ý nghĩa, thu hẹp sự chênh lệch giữa miền núi và miền xuôi.
Liên tiếp những vụ bạo hành trẻ em bị phát hiện thời gian gần đây đã gây tâm lý lo ngại cho các bậc phụ huynh.
Đặc biệt là việc gửi trẻ, chăm sóc trẻ là con em của những công nhân người lao động tại các khu công nghiệp, khu chế xuất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Rời quê Ninh Thuận vào làm công nhân tại thành phố Hồ Chí Minh được hơn 3 năm thì cũng chừng ấy thời gian vợ chồng anh Trần Hữu Hợi phải gửi con tại các cơ sở giữ trẻ tư nhân.
Gần đây, dù lo lắng trước thông tin các vụ bạo hành trẻ em xảy ra liên tục, nhưng với đồng lương công nhân ít ỏi, thật khó để gửi con ở những trường mầm non chất lượng tốt hơn.
Cha mẹ ai cũng lo, nhưng mà giờ đi làm thì mình cũng biết sao hết, nhưng mà xảy ra trường hợp thì mình phải đề phòng thôi chứ còn bây giờ.
Bạn đi làm.
Tại các khu công nghiệp, khu chế xuất như Tân Thuận, Hiệp Phước, Tân Tạo, thời gian qua đã mở các trường mầm non cho con em công nhân, người lao động, tuy nhiên chưa đáp ứng đủ nhu cầu.
Thống kê cho thấy, thành phố hiện có đến 1,4 triệu công nhân lao động, trong đó chủ yếu là lao động nhập cư.
Riêng tại các khu công nghiệp, khu chế xuất có hơn 250.000 công nhân lao động với khoảng 40 đến 50.000 trẻ ở độ tuổi nhà trẻ, mẫu giáo.
Các chủ nhà trọ đều mong muốn rằng là có một cái.
Nhà trẻ là về nhà nước để đảm bảo cho công nhân họ yên tâm họ giữ trẻ.
Chứ hiện giờ những con ta họ không yên tâm được, họ phải đưa ba mẹ ở nhà quê lên để giữ con cho công nhân đi làm thì thấy cũng rất là khó khăn.
Xây dựng thêm nhà trẻ thì hiện nay với cái diện tích đất trên địa bàn thành phố đã được quy hoạch ổn định rồi.
Thì cái việc tìm kiếm thêm những cái vị trí đất trống phù hợp để xây dựng nhà trẻ.
Mẫu giáo cũng là một vấn đề khó khăn.
Trước nhu cầu bức thiết về chỗ gửi trẻ của người lao động, nhất là nhóm trẻ dưới 36 tháng tuổi.
Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi công 80 dự án trường học với hơn 1.000 phòng học thực hiện theo chương trình huy động vốn.
Cho vay đầu tư xây dựng trường mầm non công lập với tổng mức đầu tư hơn 3.200 tỷ đồng.
Ủy ban Nhân dân thành phố cũng chỉ đạo trong quy hoạch các khu công nghiệp trên địa bàn.
Bắt buộc phải có quy hoạch về nhà ở cho người lao động, bố trí quỹ đất để xây dựng cơ sở giáo dục mầm non.
Trong những năm gần đây, hoạt động sinh viên nghiên cứu khoa học là một trong những giải pháp chiến lược của các trường đại học trong nước.
Nhằm nâng cao chất lượng đào tạo theo định hướng tăng cường kỹ năng nghiên cứu khoa học gắn với thực tiễn cuộc sống và xu hướng của cách mạng công nghiệp.
Việc theo đuổi những đề tài nghiên cứu dưới sự hướng dẫn của các giảng viên giàu kinh nghiệm, nhiệt huyết giúp sinh viên hình thành tư duy và phương pháp làm việc khoa học.
Trong những kỳ sinh viên nghiên cứu khoa học gần đây, các bạn sinh viên đã có nhiều sản phẩm nghiên cứu độc đáo với tính ứng dụng thực tế cao.
Như máy làm kem cuộn đôi, máy bay không người lái sử dụng năng lượng mặt trời, cánh tay robot dựa trên chuyển động tay người, máy in 3D hay máy dán linh kiện.
Những kết quả nghiên cứu này thực sự gây ấn tượng, không chỉ với hội đồng giám khảo, đông đảo sinh viên Bách khoa mà còn thu hút sự quan tâm đầy hứng khởi của các cơ quan, doanh nghiệp trên cả nước.
Trong mấy năm trở lại đây thì nhà trường cũng bám sát cái định hướng là gắn đào tạo cùng với cái nhu cầu phát triển kinh tế xã hội, cho nên các đề tài này đã gắn nhiều hơn đến các cái khả năng ứng dụng vào thực tế. Và.
Trong mấy năm trở lại đây thì chính là vì đã có cái sự gắn với thực tế này thì các cái doanh nghiệp.
Cũng đã quay trở lại tìm đến các sinh viên nhiều hơn và đã có những hỗ trợ nhất định trong công việc nghiên cứu này.
Điều đó chứng tỏ cái tính thời sự cũng như là cái khả năng ứng dụng của các đề tài này.
Hoạt động khoa học và công nghệ nói chung và nghiên cứu khoa học nói riêng trong các trường đại học không chỉ là yếu tố quan trọng nâng cao chất lượng đào tạo.
Mà còn là hoạt động tạo ra trí thức mới, sản phẩm mới, cải tiến quy trình công nghệ, nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm.
Trường và phía thầy cũng hỗ trợ về các cơ sở vật chất, ví dụ như xưởng gia công.
Được biết, với định hướng phát triển hài hòa và gắn kết chặt chẽ giữa nghiên cứu cơ bản, nghiên cứu ứng dụng và nghiên cứu triển khai.
Trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã gắn nghiên cứu với đào tạo, sáng tạo và khởi nghiệp, thúc đẩy chuyển giao tri thức và thương mại hóa sản phẩm.
Đồng thời, trường cũng chú trọng nâng cao thành tích và phát triển tiềm lực nghiên cứu.
Được biết, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội tiếp tục tổ chức chuỗi sự kiện đặc biệt trong tháng sinh viên nghiên cứu khoa học và sáng tạo.
Hứa hẹn sẽ mang tới sân chơi khoa học đầy màu sắc cho các bạn sinh viên.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ ủng hộ chiến lược Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và cởi mở.
Hàn Quốc lạc quan về cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Tại diễn đàn an ninh đối thoại Shangri-La 17 đang diễn ra ở Singapore, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis nhấn mạnh rằng.
Không một quốc gia đơn lẻ nào được thống trị khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Và Mỹ sẵn sàng thúc đẩy chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và cởi mở.
Theo Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis, khái niệm.
Ấn Độ Dương Thái Bình Dương tự do và cởi mở nhằm bảo đảm sự ổn định ở khu vực từ Đông Á đến châu Phi.
Thông qua sự hợp tác giữa các nước cùng chia sẻ các giá trị như tự do hàng hải và quy tắc luật pháp.
Washington sẽ tăng cường can dự vào khu vực này trong các lĩnh vực kinh tế và an ninh dựa trên luật pháp quốc tế.
Bởi các lợi ích của khu vực này gắn chặt với lợi ích của nước Mỹ.
Ông Mattis nhận định chính sách của Trung Quốc tại khu vực Biển Đông là trái ngược hoàn toàn với chiến lược cởi mở của Mỹ.
Và đồng thời đi ngược với những cam kết trước đó của Bắc Kinh.
Cũng trong khuôn khổ diễn đàn an ninh đối thoại Shangri-La 17, Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Song Young-moo cho rằng.
Triều Tiên dưới sự lãnh đạo của ông Kim Jong Un đang thay đổi và cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên sắp tới sẽ đạt được kết quả tốt đẹp.
Phát biểu tại phiên họp toàn thể về giảm leo thang khủng hoảng Triều Tiên trong khuôn khổ đối thoại Shangri-La.
Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Sung Young Moo cho rằng.
Hiện là thời điểm cộng đồng quốc tế nên tập trung vào tiến trình phi hạt nhân hóa và xây dựng hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Ông Mu cũng kêu gọi hãy tin tưởng vào thỏa thuận của hai nhà lãnh đạo Hàn Quốc và Triều Tiên về việc cam kết mở ra một chương mới.
Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Sung Young-moo cũng có cuộc gặp song phương kéo dài 45 phút với người đồng cấp Mỹ James Mattis bên lề đối thoại Shangri-La.
Bộ trưởng Mattis cho biết vấn đề sự hiện diện của binh sĩ Mỹ tại Hàn Quốc sẽ không nằm trên bàn đàm phán.
Tại cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều sắp tới.
Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Singapore Ng Eng Hen cho biết nước này sẽ trả một phần chi phí cho hội nghị thượng đỉnh.
Giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un vào ngày 12 tháng 6 tới.
Việc Mỹ chính thức áp mức thuế mới đối với nhôm thép nhập khẩu từ Liên minh châu Âu EU, Canada và Mexico từ ngày 1 tháng 6.
Đã ngay lập tức châm ngòi cho một loạt biện pháp ăn miếng trả miếng.
Giữa những nền kinh tế hàng đầu thế giới.
Nhiều nước châu Âu đã tiếp tục thể hiện sự phản đối mạnh mẽ cùng với lo ngại việc Mỹ viện dẫn lý do an ninh quốc gia.
Để áp đặt rào cản thương mại sẽ tạo tiền lệ để nhiều nước khác áp dụng khi họ muốn bảo hộ.
Thủ tướng Anh Theresa May đã bày tỏ thất vọng sâu sắc trước quyết định của Mỹ bởi theo bà.
Mỹ, EU và Anh là những đồng minh thân cận, luôn thúc đẩy những giá trị thương mại công bằng và cởi mở trên toàn thế giới.
Ngành công nghiệp nhôm thép đóng vai trò vô cùng quan trọng với Anh, song cũng đóng góp cho ngành công nghiệp Mỹ.
Bao gồm trong các dự án quốc phòng nhằm thúc đẩy an ninh quốc gia Mỹ.
Giới chức EU, Đức, Pháp, Nga, Na Uy, Slovenia ngày hôm nay cũng đồng loạt lên án động thái đơn phương của Mỹ.
Và cho rằng điều này sẽ châm ngòi cho hàng loạt các biện pháp trả đũa tương xứng từ EU.
Ảnh hưởng tới dòng chảy thương mại xuyên Đại Tây Dương, cũng như những tác động tiêu cực đối với việc làm, đầu tư và an ninh.
Cũng mang phản ứng giận dữ với quyết định áp thuế mới từ Mỹ.
Cả hai nước láng giềng Canada và Mexico đã nhanh tay đáp trả.
Canada, nhà cung cấp thép lớn nhất cho Mỹ, tuyên bố áp thuế lên tới 12,8 tỷ đô la đối với hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ.
Bao gồm rượu whisky, nước cam, thép, nhôm và các sản phẩm khác.
Mexico cũng tuyên bố áp thuế lên một loạt sản phẩm nông sản và công nghiệp của Washington.
Điều này có thể đe dọa tăng trưởng kinh tế Mỹ và khiến 2 triệu người mất việc làm.
Cơ quan nghiên cứu không gian của Thái Lan vừa công bố kế hoạch đưa trái sầu riêng vào không gian vào tháng 7 này.
Đây là một phần trong dự án nghiên cứu sản xuất thực phẩm Thái Lan để phục vụ nhu cầu du lịch không gian trong tương lai.
Sầu riêng nướng sẽ được giữ trong không gian trong thời gian ngắn trước khi được đưa trở lại trái đất.
Và các nhà khoa học sẽ tìm hiểu liệu nó có thay đổi kết cấu hay không.
Tuy không nằm trong nhóm quốc gia có thể phóng tàu vũ trụ vào không gian.
Nhưng Thái Lan nhắm tới việc cung cấp thực phẩm.
Cho các chuyến đi trong tương lai.
Nếu dự án thành công, cơ quan nghiên cứu không gian của Thái Lan sẽ mang các món ăn Thái nổi tiếng khác.
Như pad thai hoặc cơm nếp xoài lên không gian để thử nghiệm.
Sầu riêng không phải là món ăn địa phương đầu tiên được đưa lên vũ trụ.
Năm 2008, một phi hành gia Hàn Quốc đã đem món kim chi nổi tiếng vào không gian.
cần bỏ lỡ một số thành công trong thời gian này
Kết thúc bản tin thời sự sáng của.